hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bên cạnh đó, còn có khoảng gần 800 đại biểu là lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu thế giới và khu vực khẳng định tham dự và dự kiến sẽ có thêm nhiều lãnh đạo tập đoàn quốc tế đăng ký tham dự.
Hầu hết các tập đoàn dự hội nghị WEF ASEAN nằm trong 1.000 tập đoàn lớn nhất thế giới.
Ngoài ra, hội nghị có diễn đàn mở về ASEAN 4 vì mọi người dân với nội dung tập trung vào khởi nghiệp trong cách mạng công nghiệp 4.
Phát biểu tại buổi họp, Thủ tướng hoan nghênh việc tổ chức chuẩn bị của các bộ ngành liên quan đối với sự kiện quan trọng được tổ chức bởi Việt Nam.
Quốc gia đầu tiên mà WEF ký thỏa thuận hợp tác theo mô hình PPP.
Thủ tướng yêu cầu Hà Nội phải đảm bảo xanh, sạch, đẹp, các công tác chuẩn bị không được chủ quan, đảm bảo an ninh trật tự. Bộ Ngoại giao trực tiếp làm việc kỹ với AWEP về cách thức tổ chức các phiên họp, nhất là phiên toàn thể có sự tham gia các nguyên thủ quốc gia, phó thủ tướng Trung Quốc, các chính sách lớn của Việt Nam, vân vân, phải đảm bảo yêu cầu trọng thị của nước.
Với số lượng đại biểu tham dự đông, hơn 2.000 người, trong đó có nhiều tập đoàn nước ngoài.
Thì vấn đề kết nối, hợp tác đầu tư kinh doanh rất quan trọng.
Các tiểu ban cần có phương án kịch bản chi tiết.
Phân công cụ thể và tổ chức tổng duyệt, ra lại toàn bộ các công việc.
Hôm nay, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Phó trưởng ban thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Đã làm việc với tỉnh ủy Sóc Trăng về công tác nội chính, phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Theo báo cáo của Tỉnh ủy Sóc Trăng, từ đầu năm đến nay.
Địa phương đã chủ động tổ chức triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ công tác nội chính.
Phòng chống tham nhũng và cải cách tư pháp.
Tỉnh ủy đã xây dựng quy chế phối hợp giữa Ban Nội chính Tỉnh ủy và các tổ chức cơ sở Đảng.
Ngành chức năng chỉ đạo các cơ quan đơn vị liên quan xử lý các vụ việc, vụ án.
Theo đúng pháp luật, kiện toàn ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tỉnh.
Tuy nhiên, việc tự kiểm tra phát hiện tham nhũng của một số cơ quan đơn vị còn ít.
Công tác kiểm tra giám sát của các tổ chức đảng, đoàn thể còn hạn chế.
Tỉnh Sóc Trăng đã kiến nghị Trung ương tiếp tục hỗ trợ địa phương tháo gỡ những khó khăn.
Vướng mắc để công tác phòng chống tham nhũng hiệu quả hơn.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo các ngành chức năng tỉnh đã giải trình làm rõ những thắc mắc của đoàn.
Về các vụ án tồn đọng kéo dài.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đã ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Đạt được của tỉnh Sóc Trăng trong công tác nội chính và phòng chống tham nhũng thời gian qua.
Đồng chí đề nghị thời gian tới, Tỉnh ủy tiếp tục lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện tốt các chỉ thị.
Nghị quyết của Đảng, pháp luật của nhà nước về nội chính và phòng chống tham nhũng.
Tỉnh cần tập trung thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh trật tự, đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Và đảm bảo an ninh chính trị trên địa bàn, thực hiện công tác điều tra truy tố, xét xử nghiêm minh và đúng pháp luật.
Lãnh đạo thực hiện tốt công tác thanh tra kiểm tra giám sát, tiếp nhận công dân và giải quyết khiếu nại.
Tố cáo, rà soát giải quyết dứt điểm các vụ khiếu kiện kéo dài phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Không để xảy ra điểm nóng, tập trung chỉ đạo dứt điểm các vụ án tham nhũng đã xảy ra trên địa bàn.
Đồng thời đoàn ghi nhận những kiến nghị của địa phương và sẽ đề nghị Trung ương xem xét giải quyết.
Chiều nay, đoàn công tác của Trung ương do Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh dẫn đầu.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Ngãi về tình hình phát triển kinh tế xã hội trong 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh ghi nhận và đánh giá cao những kết quả nỗ lực của Đảng bộ.
Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi trong thời gian qua, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đề nghị tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục quan tâm.
Phát triển kinh tế gắn với vấn đề môi trường, phát triển nông nghiệp cần có sự phát triển căn cơ, bài bản.
Đối với những kiến nghị của tỉnh như mở rộng công suất cảng hàng không quốc tế Chu Lai, bổ sung vốn ngân sách trung ương 283,3 tỷ đồng.
Để thanh quyết toán đối với dự án hợp phần di dân, tái định cư hồ chứa nước Nước Trong, hỗ trợ đầu tư tuyến đường ven biển Dung Quất Sa Huỳnh.
Đoàn công tác sẽ kiến nghị chính phủ hỗ trợ thực hiện.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, thừa ủy quyền của lãnh đạo Quốc hội, đồng chí Hà Ngọc Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã gặp mặt đoàn các trưởng bản, trưởng dòng họ.
Người có uy tín xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tỉnh Lai Châu.
Phát biểu ý kiến tại buổi gặp mặt, đồng chí Hà Ngọc Chiến khẳng định các đại biểu của đoàn đều là những tấm gương tiêu biểu.
Tích cực tham gia tuyên truyền, vận động bà con địa phương, người trong dòng họ tham gia phong trào.
Góp phần quan trọng phát triển kinh tế xã hội, củng cố an ninh chính trị, an toàn đời sống nhân dân các tỉnh vùng sâu, vùng xa, khu vực giáp đường biên giới.
Đồng chí Hà Ngọc Chiến bày tỏ mong muốn các đại biểu tiếp tục thực hiện tốt, tuyên truyền rộng rãi các chủ trương chính sách của Đảng.
Pháp luật của nhà nước, nêu cao tinh thần cảnh giác trước những luận điệu xuyên tạc chống phá của các thế lực thù địch.
Tiếp tục thực hiện tốt, lan tỏa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Chiều nay, đoàn công tác của Ban Tuyên giáo Trung ương đã đến khảo sát kết quả thực hiện nghị quyết số 29 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11.
Về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo, đáp ứng yêu cầu công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Trong điều kiện kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập quốc tế tại tỉnh Cà Mau.
Tại cuộc làm việc, đồng chí Võ Văn Phuông đánh giá sau 5 năm thực hiện nghị quyết 29.
Tỉnh ủy Cà Mau đã triển khai nghiêm túc, thực hiện đạt nhiều kết quả ấn tượng.
Quy mô trường lớp, cơ sở vật chất, trang thiết bị được củng cố tăng cường theo hướng nâng cao chất lượng.
Theo tiêu chí trường chuẩn quốc gia, đổi mới nội dung chương trình, phương pháp giảng dạy theo hướng tích cực.
Lấy người học làm trung tâm, đội ngũ cán bộ giáo viên được bồi dưỡng, nâng cao trình độ, đáp ứng yêu cầu giảng dạy.
Coi trọng việc giáo dục chính trị tư tưởng, đạo đức, lối sống cho học sinh, sinh viên, giáo viên gắn với thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Một số kết quả nổi bật có thể kể đến: tỉnh hoàn thành phổ cập giáo dục mầm non cho trẻ 5 tuổi, 262 trên 533 trường đạt chuẩn quốc gia, 100% điểm trường, cơ sở giáo dục có máy tính kết nối Internet.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, sáng nay trên khu vực Bắc Biển Đông xuất hiện áp thấp nhiệt đới.
Vào lúc 13 giờ, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 22 độ Vĩ Bắc, 118,8 độ Kinh Đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Đông Bắc, mỗi giờ đi được khoảng từ 5 đến 10 km.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Vùng biển Đông Bắc khu vực Bắc Biển Đông, trong ngày và đêm 22 tháng 8 có mưa rông mạnh, gió mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để chủ động ứng phó với áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố ven biển từ Quảng Ninh đến Bình Định.
Thông báo đến các tàu thuyền đang hoạt động trên biển vị trí và hướng di chuyển của áp thấp nhiệt đới.
Thường xuyên theo dõi, cập nhật diễn biến của áp thấp nhiệt đới, sẵn sàng lực lượng, phương tiện cứu hộ cứu nạn để kịp thời triển khai ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Thưa quý vị, ảnh hưởng của bão số 4 vừa qua đã gây thiệt hại nặng nề cho huyện vùng cao Kỳ Sơn của tỉnh Nghệ An.
Dù nước đã rút nhưng trong những ngày qua trên địa bàn huyện một số xã và nhiều vùng khác vẫn đang bị chia cắt.
Đặc biệt là tại xã Mỹ Lý, hàng chục hộ dân ở khu vực thượng nguồn thủy điện Bản Vẽ phải di rời khẩn cấp do tình trạng sạt lở đất ngày càng nghiêm trọng hơn.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây.
Trận lũ lịch sử vừa qua, xã vùng sâu Mỹ Lý là một trong những địa phương chịu thiệt hại nặng nề với 3 ngôi nhà bị cuốn trôi, 50 ngôi nhà bị ngập sâu trong nước cùng nhiều tài sản khác.
Ước tính thiệt hại trên 3,5 tỷ đồng.
Hiện nay chúng tôi đang có mặt tại bản Sốp Tụ, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, nơi có 16 căn nhà đang nằm trong diện di dời khẩn cấp do ảnh hưởng của cơn bão số 4 vừa qua.
Để giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản của người dân, cấp ủy chính quyền xã Mỹ Lý đã huy động các lực lượng trong xã.
Cùng các đơn vị đóng trên địa bàn tổ chức di rời tài sản, nhà cửa của người dân đến nơi an toàn.
Tuy nhiên, hiện tại xã Mỹ Lý vẫn còn hai bản vùng trên là Xốp Dương và Cha Nga đang bị cô lập, chưa thể liên lạc được.
Phương án sắp tới cũng đề nghị các cấp các ngành là cơ quan ban ngành của cấp trên thì có phương án là giúp nhân dân ổn định cuộc sống, tìm nơi ở mới để cho các hộ được ổn định.
Để kịp thời động viên giúp đỡ bà con, lãnh đạo huyện Kỳ Sơn đã cử các đoàn trực tiếp.
Đến thăm hỏi và hỗ trợ người dân vùng lũ, đồng thời tìm giải pháp tạm thời để sơ tán người dân khẩn cấp.
Tuy nhiên do địa hình với một bên là đồi núi dốc, một bên là sông suối.
Nên công tác bố trí khu tái định cư an toàn lâu dài cho người dân đang gặp rất nhiều khó khăn.
Do vậy trước mắt cần có sự hỗ trợ tích cực của các cấp chính quyền và cộng đồng giúp cho người dân nơi đây sớm ổn định cuộc sống.
Về lâu dài cần tìm được nơi ở mới, đảm bảo an toàn và thuận lợi cho cuộc sống của người dân.
Tiếp theo chương trình, chính phủ gỡ bỏ rào cản cho xuất khẩu gạo.
Tăng chi quỹ bình ổn giúp giữ nguyên giá xăng.
Thưa quý vị, Chính phủ đã chính thức bãi bỏ quy định thương nhân xuất khẩu gạo phải có kho chứa có sức chứa tối thiểu là 5.000 tấn.
Và cơ sở xay sát công suất tối thiểu là 10 tấn một giờ.
Như vậy là Nghị định số 109 về kinh doanh xuất khẩu gạo năm 2000.
Đã được bãi bỏ và thay vào đó là Nghị định số 107 vừa được Chính phủ ban hành.
Theo đó, các điều kiện xuất khẩu gạo gây khó khăn cho doanh nghiệp cũng được cắt giảm.
Thay vì phải sở hữu kho chứa, cơ sở xay sát như trước đây, nay thương nhân có thể đi thuê.
Tuy nhiên, Nghị định 107 cũng quy định rõ, thương nhân có giấy chứng nhận đủ điều kiện kinh doanh xuất khẩu gạo không được cho thuê.
Cho thuê lại kho chứa, cơ sở xay sát, chế biến thóc gạo đã được kê khai.
Đặc biệt, thương nhân xuất khẩu gạo hữu cơ, gạo đồ, gạo tăng cường vi chất dinh dưỡng không cần đáp ứng các điều kiện kinh doanh theo quy định.
Xuất khẩu không cần có giấy chứng nhận, không phải thực hiện dự trữ lưu thông và có trách nhiệm báo cáo theo quy định.
Tại hội nghị sơ kết sản xuất tiêu thụ cá tra và triển khai đề án giống cá tra ba cấp được tổ chức tại tỉnh An Giang.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường cho biết.
Năm nay là năm đầu tiên ngành xuất khẩu cá tra đột phá, có thể đạt mức xuất khẩu trên 2 tỷ đô la Mỹ.
Kể từ đầu năm đến nay, ngành hàng cá tra tiếp tục đối mặt với một số khó khăn từ các rào cản của thị trường nhập khẩu.
Tuy nhiên, các tháng đầu năm nay, giá cá giống, giá cá nguyên liệu tiếp tục duy trì ở mức cao.
Hiện giá cá giống, cá nguyên liệu đã giảm nhưng vẫn ở mức cao.
Người sản xuất, dưỡng giống, nuôi, chế biến, xuất khẩu cá tra đều có lãi.
Kim ngạch xuất khẩu tính đến ngày 30 tháng 7.
Đã đạt gần 1,2 tỷ usd, tăng 19,3% so với cùng kỳ năm 2017.
Theo Liên Bộ Công Thương Tài chính vừa công bố mức giá xăng dầu áp dụng từ 15 h ngày hôm nay 22 tháng 8.
Giá xăng sẽ được giữ nguyên nhờ tăng chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Mỗi lít xăng hiện tại được trợ giá từ quỹ là 1.272 đồng.
Cụ thể, sau khi sử dụng quỹ bình ổn, giá xăng E5 RON 92 và xăng RON 953 được giữ nguyên. Dầu diesel 0.05 S tăng 148 đồng một lít, dầu hỏa giảm 116 đồng một lít, dầu mazut 180 CST 3.5 S giảm 270 đồng một kg. Như vậy, sau điều chỉnh, giá xăng E5 RON 92.
được giữ nguyên liệu tiếp tục duy trì ở mức cao
Qua nghiên cứu, phân tích những kết quả mà tàu vũ trụ Chandrayaan của Ấn Độ thu thập được trong 2 năm khám phá mặt trăng.
Các nhà khoa học phát hiện có hàng trăm tỷ tấn nước đóng băng ở cả cực Bắc và cực Nam.
Phát hiện này đã thay đổi quan điểm từ xưa cho rằng mặt trăng là một khối đá trơ trụi và khô cằn.
Đồng thời mở ra cánh cửa tiến hành các cuộc nghiên cứu sâu hơn.
Nhìn những gì chúng tôi đang làm ở mặt trăng rất khác với những gì chúng tôi từng làm trước đây.

Chinh phục mặt trăng trở thành hoạt động lâu dài bền vững.
Chúng tôi đang phát triển các thiết kế các thiết bị có thể tái sử dụng.
Chúng tôi muốn chế tạo những tàu con thoi có thể đi đến trạm không gian trên mặt trăng, khám phá bề mặt mặt trăng và trở về.
Sự hiện diện của nước trên mặt trăng không chỉ là nguồn nước uống giá trị.
Mà còn cung cấp nguyên liệu cần thiết cho việc chế tạo khí oxy cho các phi hành gia và năng lượng cho các tên lửa.
Hiện các nhà khoa học chưa đưa ra con số ước lượng cụ thể về lượng nước tồn tại trên mặt trăng.
Và khả năng đưa nguồn nước này vào sử dụng.
Trong phần cuối của chương trình Thời sự tối nay, chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin về ASEAN 18 đang diễn ra tại Indonesia.
Thưa quý vị và các bạn, trong ngày hôm qua, nhiều niềm hy vọng của thể thao.
Việt Nam như Ánh Viên hay Hoàng Xuân Vinh đã ra quân nhưng tất cả đều thất bại đáng tiếc.
Đoàn thể thao Việt Nam chỉ giành thêm hai tấm huy chương bạc từ môn ủ xu của Phạm Quốc Khánh.
Cử tạ của Trịnh Văn Vinh và một huy chương đồng của Dương Thúy Vi cũng ở môn wushu.
Tiếp tục các môn thi đấu trong ngày hôm nay, Wushu đã mang thêm huy chương về cho đoàn Việt Nam.
Mời quý vị khán giả cùng theo dõi những diễn biến mới nhất về thể thao Việt Nam tại ASEAN 18.
Thông qua những hình ảnh tiếp nối sau đây.
Ở nội dung chung kết trường quyền nữ, Hoàng Thị Phương Giang đã giành 9,71 điểm.
Qua đó đoạt huy chương đồng. Huy chương vàng nội dung này thuộc về vận động viên Trung Quốc Jin Jiqi với số điểm 9,.
Đáng tiếc nhất là ở môn đua xe đạp, tay đua Nguyễn Thị Thật đang là niềm hy vọng lớn nhất mang về huy chương vàng cho đoàn thể thao Việt Nam.
Tuy nhiên, Nguyễn Thị Thật lại gây thất vọng khi chỉ xếp thứ 5 chung cuộc, không giành được huy chương.
Ở các nội dung khác, ở bộ môn đấu kiếm, đội tuyển đấu kiếm Việt Nam đã đánh bại Thái Lan với tỷ số 45-40 để giành vé vào tứ kết.
Đối thủ tiếp theo của Việt Nam là Trung Quốc.
Ở vòng loại bơi 400m hỗn hợp nam, vận động viên Nguyễn Hữu Kim Sơn về đích với thành tích 4 phút 27 giây 18.
Xếp thứ 8 trong số các vận động viên thi đấu vòng loại.
Thành tích này vừa đủ để kình ngư Việt Nam tham dự vòng chung kết vào chiều tối nay.
Ở vòng loại 200m bướm nữ, vận động viên Lê Thị Mỹ Thảo của Việt Nam đã về đích thứ tư.
Với thành tích 2 phút 12 giây 14.
Với thành tích này, kình ngư của Việt Nam đã giành quyền tham dự vòng chung kết vào lúc 19 giờ tối nay.
Như vậy, bước vào ngày thi đấu thứ ba, ở một ngày không có nhiều cơ hội săn vàng.
Đoàn thể thao Việt Nam tiếp tục duy trì vị trí thứ 17.
Sau đây là bảng tổng sắp huy chương tính đến 17 giờ chiều nay.
Chuyển sang thông tin về đội tuyển Olympic Việt Nam.
Sẽ thi đấu vòng 1/8 ASEAN 2018 gặp Olympic Bahrain.
Với tính chất của một trận đấu thuộc vòng loại trực tiếp.
Ông Park Hang-seo sẽ không ngần ngại mà tung ra đội hình mạnh nhất của mình.
Theo nhiều chuyên gia nhận định.
Bahrain lần đầu tiên vào vòng 1/8 ASEAN kể từ 2000.
Sở hữu đội hình còn rất trẻ và các cầu thủ không có kinh nghiệm thi đấu đỉnh cao.
Nhưng U23 Việt Nam và huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ phải thận trọng.
Tránh những cú vào bóng rát để giữ được đội ngũ tốt nhất cho vòng tứ kết.
Trận đấu này sẽ diễn ra vào 19h30 ngày mai.
Và được truyền hình trực tiếp trên các kênh sóng của Đài Tiếng Nói Việt Nam.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại